Của người lao động. Dồi dào nguồn cung thực phẩm phục vụ Tết Kỷ Hợi là nhan đề bài viết trên báo Nhân dân.
Đây là thời điểm các địa phương đẩy mạnh chăn nuôi, chăm sóc rau màu để đưa ra thị trường.
Phục vụ nhu cầu tiêu dùng tăng cao của người dân.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định, với nguồn cung dồi dào như hiện nay,
Giá nông sản, thực phẩm sẽ tương đối ổn định.
Một trong những nhiệm vụ cấp thiết lúc này của các bộ ngành liên quan.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Y tế là đẩy mạnh phối hợp liên ngành.
Trong công tác bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bởi ở nhiều nơi, số cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Chủ yếu là các điểm nhỏ lẻ, thường xuyên biến động, vẫn có những vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng là một trong những nỗi lo ngày Tết của người lao động.
Để đường về quê bớt gian nan là nhan đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Năm nào cũng vậy, dịp Tết hàng vạn người và xe đua nhau về quê ăn Tết.
Khiến các tuyến đường từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây, miền Đông luôn ùn ứ.
Quả thật, về quê là cả một cực hình trên các cung đường đối với rất nhiều người dân.
Năm nay, tình hình ra sao và các cơ quan quản lý có giải pháp gì để đường về quê đón Tết vui và an toàn hơn?
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 và trang 3.
Cảnh báo tội phạm thẻ dịp cuối năm là nội dung chính bài viết đăng trên báo Thời Nay.
Đại diện một số ngân hàng cho biết, cuối năm khi các doanh nghiệp chi trả lương thưởng Tết.
Cũng là mùa mà tội phạm thẻ hoạt động mạnh nhất.
Do đó, không chỉ các ngân hàng phải tìm biện pháp đối phó.
Bản thân các chủ tài khoản hay chủ thẻ cũng phải đề cao cảnh giác.
Nhận thức rõ hơn các khả năng bị lừa đảo để tránh bị lợi dụng.
Báo chí những ngày qua liên tục thông tin về tình trạng xe container, xe ben.
Chạy ẩu gây tai nạn nghiêm trọng, yêu cầu các cơ quan chức năng quyết liệt vào cuộc để xử lý.
Thế nhưng tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng xe chạy ẩu vẫn không hề giảm.
Báo Thanh niên số ra hôm nay có bài Hung thần vẫn ngang nhiên tung hoành giữa phố.
Suốt nhiều ngày có mặt trên tuyến đường Trường Trinh, Cộng Hòa, Nguyễn Văn Trỗi, Nam Kỳ khởi nghĩa.
Phóng viên ghi nhận tình trạng xe ben chạy với tốc độ cao lấn tuyến, vượt đèn đỏ, ép người đi đường.
Khiến họ rất bất an và bức xúc.
Điều đáng nói, trong suốt thời gian theo những đoàn hung thần này,
Không hề thấy bóng dáng của cảnh sát giao thông tuần tra, xử lý.
Những năm qua, báo chí đã liên tục lên tiếng cảnh báo.
Cảnh sát giao thông tp Hồ Chí Minh khi trả lời báo chí cũng liên tục hứa sẽ chấn chỉnh, xử lý.
Nhưng sau lời hứa thực tế vẫn đầy nhức nhối.
Nằm trong loạt bài Lời kêu cứu từ những dòng sông.
Bài 1, Sông bị bức tử là nhan đề bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Từ lâu, sông Cầu và sông Ngũ Huyện Khê luôn trong tình trạng bị xâm hại nghiêm trọng.
Gây ô nhiễm và tiềm ẩn nhiều hiểm họa môi trường.
Hai con sông này đang chết dần chết mòn theo sự phát triển kinh tế nóng.
Sự sinh sôi của các khu công nghiệp, làng nghề truyền thống.
Trong đó có làng nghề giấy ở xã Phong Khê, cụm công nghiệp Phú Lâm, Bắc Ninh.
Khi mà giải pháp xử lý nước thải bảo vệ môi trường không theo kịp.
Trên báo Lao động có bài viết đáng chú ý.
Học sinh kém không được vào lớp học thi giáo viên dạy giỏi ở Hải Phòng.
Bệnh thành tích giáo dục đã quá nặng.
Theo phản ánh của nhiều phụ huynh học sinh.
Trong kỳ thi giáo viên dạy giỏi thành phố Hải Phòng cấp tiểu học.
Chỉ những học sinh khá giỏi mới được chỉ định đi học.
Còn lại một số học sinh học tập chưa tốt phải ở nhà.
Sự việc diễn ra tại trường tiểu học Lê Hồng Phong.
Và trường tiểu học Chu Văn An, quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Khiến nhiều phụ huynh bức xúc.
Ông Nguyễn Xuân Trường, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hải Phòng cho biết.
Sở không có chỉ đạo nào cho các trường chọn lựa các học sinh để thầy cô thi giáo viên giỏi.
Về thông tin báo chí nêu, trường cho học sinh kém nghỉ học để thi giáo viên giỏi.
Sở sẽ cho kiểm tra và sẽ thông tin đến báo chí sau.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.